Thưa quý vị, thời gian vừa qua, loại hình dịch vụ xe ôm hiện đại như là GrabBike, ô tô, Uber Moto khá thịnh hành, được nhiều người dân lựa chọn là phương tiện di chuyển.
Tuy nhiên, đây cũng là mục tiêu mà các đối tượng trộm cướp nhắm đến để thực hiện hành vi phạm pháp.
Và mới đây, Công an Tp Hcm đã bắt giữ nhóm thanh niên giả vờ đặt xe ôm GrabBike để lên kế hoạch cướp tài sản táo tợn.
Vụ việc xảy ra vào khuya ngày 7 tháng 8.
Anh Nguyễn Công Tài là tài xế xe ôm Grab điều khiển xe máy hiệu Honda Vision biển số 66H1 16139 nhận chở khách là một nam thanh niên đến khu vực cầu Cái Trê 1, phường An Lợi Đông, quận 2.
Thì người thanh niên kêu dừng xe và bất ngờ rút dao khống chế anh Tài để cướp xe.
Lúc này có hai thanh niên khác là đồng phạm đến hỗ trợ đối tượng cướp.
Thấy đoạn đường đó thì cũng ngắn nhưng mà đường nó cũng sáng.
Nên tôi cũng không có.
Để ý mấy vụ đó.
Thì đến lúc mà thả khách xuống á, thì thấy rút dao ra nên thì tôi hoảng sợ, tôi bỏ chạy.
Rồi tôi đi báo công an.
Chạy ban đêm thì cũng nguy hiểm.
Nhưng mà tôi chạy đêm để vì cuộc sống mưu sinh.
Nhận được tin báo, Công an quận 2 xác lập chuyên án phối hợp phòng nghiệp vụ Công an tp Hcm điều tra làm rõ.
Đến ngày 9 tháng 8 đã bắt giữ được 5 đối tượng trực tiếp thực hiện và liên quan đến vụ.
Cao Văn Hạnh, ngụ tỉnh Quảng Bình, chủ mưu vụ cướp.
Nguyễn Văn Ngận, ngụ tỉnh Gia Lai.
Trương Đình Lộc, ngụ tỉnh Quảng Bình cùng là đồng phạm.
Phạm Xuân Hưng và Nguyễn Hồ Toàn cùng ngụ tỉnh Nghệ An giữ vai trò tiêu thụ tài sản.
Và thu hồi một xe Honda Vision, một điện thoại Samsung S6 là tăng vật vụ án.
Và qua đấu tranh thì các đối tượng cũng đã thừa nhận là do không có tiền tiêu xài.
Cho nên các đối tượng đã nghĩ ra rằng là sẽ dùng nhắm vào cái đối tượng là cái người chạy xe GrabBike.
Đây cũng là một cái hình thức nó không phải là mới.
Nhưng mà cái đối tượng mà đối tượng nhắm tới là cái tài sản là nó có giá trị cao hơn so với những cái xe ôm truyền thống trước đây.
Qua vụ việc trên một lần nữa là lời cảnh báo đối với các lái xe nói chung và tài xế xe ôm Grab.
Cần cảnh giác với thủ đoạn cướp tài sản để tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra.